Bắc Bộ và Trung Bộ tiếp tục có nơi nắng nóng gay gắt với nhiệt độ cao nhất, phổ biến từ 35 đến 37 độ, có nơi trên 37 độ.
Riêng các tỉnh từ Thanh Hóa đến Quảng Trị có nắng nóng và nắng nóng gay gắt, với nền nhiệt độ cao nhất phổ biến từ 35 đến 38 độ C, có nơi trên 39 độ C.
Đến ngày 19 tháng 7, nắng nóng gay gắt có khả năng gia tăng ở Bắc Bộ. Các tỉnh Trung Bộ nắng nóng còn có khả năng kéo dài trong nhiều ngày tới.
Do ảnh hưởng của nắng nóng kéo dài kết hợp với gió Tây Nam gây hiệu ứng phơn, tiềm ẩn nguy cơ hỏa hoạn cháy rừng ở các khu vực Bắc và Trung Trung Bộ.